Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Khổng Hữu Nhật sinh năm 1991, Nguyễn Đình Chiểu sinh năm 1999.
Và Nguyễn Quang Lộc sinh năm 2021 cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều tối ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Trong lúc ngồi ăn trên địa bàn phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lộc, Chiểu và hai người bạn khác đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Minh Chiến sinh năm 1995.
Vào tối cùng ngày, Chiến rủ thêm Đình Quốc Toàn và Vũ Minh Nhật.
Cùng đi tìm nhóm của Lộc để nói chuyện và tại đây giữa hai bên xảy ra đánh nhau.
Hậu quả, Khổng Hữu Nhật, Đinh Quốc Toản bị thương tích, Chiến đã tử vong.
Do Nguyễn Quang Lộc đã dùng dao tự chế đâm trúng ngực.